Tại Hà Nội đã diễn ra tọa đàm 25 năm Việt Nam tham gia ASEAN, nhìn lại và đi tới.
Buổi tọa đàm diễn ra dưới sự chủ trì của đồng chí Phạm Bình Minh.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Các đại biểu nhấn mạnh 25 năm Việt Nam chính thức gia nhập Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á.
Chung với thời điểm Việt Nam đảm nhiệm trọng trách chủ tịch luân phiên của hiệp hội.
Việt Nam không chỉ thể hiện vai trò gắn kết, liên kết về nội khối ASEAN.
Còn tích cực mở rộng quan hệ với các đối tác bên ngoài.
Trở thành một đối tác quan trọng của các nước lớn trong và ngoài khu vực.
Trên cơ sở quan hệ đối ngoại rộng mở, trong đó có tất cả các nước lớn.
Tiếng nói ASEAN được lắng nghe và vai trò trung tâm của ASEAN ngày càng được củng cố.
Các đại biểu cũng cho rằng năm nay khi giữ vai trò chủ tịch ASEAN hai nghìn hai mươi.
Việt Nam đã đảm bảo triển khai hiệu quả các mục tiêu hợp tác, liên kết ASEAN trong năm 2020.
Vượt lên các khó khăn, thách thức, bước đầu kiểm soát đại dịch COVID-19.
Đồng thời sớm tiến hành khắc phục hậu quả dịch bệnh, phục hồi và phát triển.
Cách mà ASEAN vượt qua những sóng gió bất ngờ và không có tiền lệ mà đại dịch COVID-19 gây ra.
Minh chứng cho một ASEAN gắn kết và chủ động thích ứng, kiên định mà không khuất phục trước nghịch cảnh.
Trước đó tại Hà Nội đã diễn ra lễ ra mắt cuốn sách.
Năm Việt Nam tham gia ASEAN qua góc nhìn người trong cuộc.
Cuốn sách có ý nghĩa rất quan trọng với những người làm công tác đối ngoại.
Các bài viết là những trang hồi ức sinh động và suy nghĩ sâu lắng của các tác giả.
Tạo nên một bức tranh phối cảnh về thế giới, khu vực và Việt Nam trong suốt 25 năm.
Việt Nam tham gia ASEAN và viễn cảnh những năm tiếp theo.